Ít có ai thừa hưởng được cái nghề này nên em cũng từ đó cũng có vững tin là mình sẽ theo nghề này.
Thì về mức thu nhập thì làm nghề này cũng mức thu nhập cũng ổn định theo tháng.
Thì hồi em bắt đầu tới giờ thì em làm cũng trên mười mấy sản phẩm.
Trong đó thì chủ yếu là những mão với mặt nạ.
Mão thì chủ yếu là làm cho mấy đoàn nghệ thuật.
Trong và ngoài tỉnh, trong đó các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long này.
Chỗ nào có đoàn nghệ thuật Khmer thì người ta sẽ có đặt làm.
Trà Vinh thì có làng văn hóa Khmer.
Nên sản phẩm của em cũng được trưng bày và bán bên làng văn hóa.
Nên thay vào đó thì em cũng có góp phần bảo tồn được bản sắc văn hóa của người dân tộc.
Thông qua các sản phẩm do chính bản thân mình làm ra.
Được hỗ trợ đầu tư máy móc.
Dễ dàng tiếp cận các nguồn giống ưu đải, đất sạch để xây dựng cơ sở hạ tầng.
Là mong muốn của nhiều bạn trẻ muốn tự lập nghiệp.
Đặc biệt là các bạn trẻ dân tộc Khmer.
Đang mới nhen nhóm ý tưởng mở cơ sở sản xuất nhỏ.
Nhưng vấn đề vốn kỹ thuật và đưa sản phẩm của mình ra thị trường rộng lớn.
Cũng là điều lo ngại không nhỏ.
Với một người trẻ như em là quyết tâm khởi nghiệp từ chính mảnh ruộng của mình.
Thì bản thân khao khát sẽ tìm.
Ra lối đi cho các đoàn viên thanh niên khác.
Niềm mong muốn là khởi nghiệp là tạo dựng cái thương hiệu, cái sản phẩm của mình.
Đến các thị trường rộng lớn khác.
Hiện tại thì nhà em là chuyên cung cấp dưa sen tươi với ngó sen.
Thì có bây giờ thì sản phẩm em đang hướng tới là ngó sen chua ngọt.
Hướng tới thì em định hướng là sẽ từng bước xây dựng nhãn hiệu hàng hóa.
đưa vào các sản phẩm của em là các sản phẩm của em là các sản phẩm của em
Nhà hàng, các siêu thị.
Cũng như em Thạch Hoàng Sơn.
Từ chính mảnh ruộng gốc giường của gia đình.
Cô thạc sĩ ngành công nghệ thực phẩm Thạch Thị Chanh Thi.
Đã quyết biến ước mơ thành hiện thực.
Bằng cách khởi nghiệp cho riêng mình.
Từ kinh nghiệm truyền thống của đồng bào dân tộc Khmer ở Trà Vinh.
Với sản phẩm mới lạ, mật hoa dừa.
Mật hoa dừa nếu mà mình nhìn bên ngoài thì nhìn giống như là mật ong.
Nhưng mà nó có điểm khác biệt.
Hơn những cái loại mật khác ở chỗ.
Thứ nhất là đây là một cái sản phẩm là giúp ổn định đường huyết.
Mật hoa dừa là có chỉ số đường huyết thấp.
Cho nên kể cả người tiểu đường hay là người bị đường huyết cao.
Tăng huyết áp thì họ đều có thể dùng được luôn.
Thứ hai là nó còn một cái hàm lượng khoáng rất là cao.
Giống như là kali, nitơ, phốt pho.
Đây là những cái loại khoáng giúp cân bằng điện giải cho cơ thể con người.
Thì khi mình dùng là nó giúp sinh năng lượng rất là nhanh.
Cho nên phù hợp cho những người làm việc mệt hay là những người chưa.
hay là những người chưa thể sử dụng